Thưa quý vị và các bạn, hôm nay 11 tháng 6, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Bộ trưởng Bộ Công Thương sẽ cùng đăng đàn trả lời chất vấn Quốc hội.
Một trong những vấn đề dự kiến sẽ làm nóng nghị trường chính là câu chuyện tiêu thụ nông sản.
Bán cái mình có thay vì cái thị trường cần, nông sản ùn ứ ở cửa khẩu, xuất khẩu nông sản sụt giảm mạnh đang là những thực trạng giật mình cho thấy kiểu làm ăn cầu may ở nước ta hiện nay.
Những xe dưa hấu ùn tắc kéo dài tại cửa khẩu Tân Thanh, Lạng Sơn lặp đi lặp lại suốt từ năm 2010 cho đến đầu năm nay 2000.
Cánh lái xe cho biết dưa sau khi được thông quan sang bên kia biên giới sẽ được dỡ xuống chờ cho thương lái Trung Quốc tới lựa mua trả giá.
Thậm chí để có thể tiêu thụ được dưa hấu, các lái xe ở đây phải thông qua một loại cò được gọi là tài xích.
Thương lái của Việt Nam chở hàng lên biên giới Trung Quốc, sau đó thì.
Đi tìm cái người mua thông qua một cái trung gian, đó là tải xích.
Và nếu mà chúng ta chở hàng lên rồi sau đó mới đi tìm người mua thì rõ ràng đấy là một cái điều hết sức nguy hiểm.
Hết sức nguy hiểm và rủi ro, dễ bị ép giá, hàng thì dễ bị ùn tắc.
Không chủ động được thị trường đang là thực trạng chung của nhiều mặt hàng nông sản nước ta hiện nay.
Theo thống kê, xuất khẩu nông sản 4 tháng đầu năm 2015 giảm mạnh 15,8% so với cùng kỳ.
Trong số này.
Cà phê có mức giảm sâu nhất với 38%.
Nguyên nhân là do cơ cấu cà phê của Việt Nam hiện nay không tương thích với nhu cầu thế giới.
Trong khi thế giới cầu mạnh về dòng cà phê chè Arabica thì chỉ có 10% cà phê Việt Nam thuộc dòng này, 90% còn lại là cà phê vối Robusta.
Cái mấu chốt của vấn đề là cái năng lực cạnh tranh của hàng nông sản Việt Nam trong thời gian qua đã có những cái dấu hiệu là chúng ta bị suy giảm, bị yếu hơn các đối thủ khác. Thì cái này nó vấn đề nó nằm cả ở những câu chuyện chính sách vĩ mô cũng như cả ở những câu chuyện chính sách ngành. Có những cái câu chuyện về chính sách về ngành chẳng hạn. Ví dụ như là cà phê Colombia họ tái canh rất tốt, là bắt đầu họ cũng giảm được giá thành, chất lượng tốt hơn.
Một thực tế khác nữa là nhiều mặt hàng nông sản của Việt Nam kém cạnh tranh ở khâu chất lượng sản phẩm do thiếu ứng dụng công nghệ, thiếu hàm lượng chế biến.
Nông sản Việt Nam xuất thô ra thị trường thế giới.
Và con số này chưa hề có sự cải thiện trong vòng 5 năm trở lại đây.
Chú trọng tới tất cả những cái yêu cầu của thị trường hiện nay về chất lượng cũng như là về thời vụ như thế nào.
Chúng ta nhiều khi làm là dựa theo những cái gì mình có hơn là cung cấp ra thị trường những cái thị trường cần, đặc biệt là về khía cạnh chất lượng và thời vụ.
Thiếu thông tin thị trường, thiếu thông tin đối thủ cạnh tranh, cơ cấu ngành hàng bất hợp lý, chất lượng sản phẩm chưa cao do thiếu ứng dụng khoa học kỹ thuật.
Những thực tế này đang khiến nông nghiệp Việt Nam trở thành người cầu may khi tham gia cuộc chơi quốc tế.
Và một khi chơi theo kiểu cầu may, nông nghiệp Việt Nam sẽ khó có cơ hội tìm kiếm được chỗ đứng trên thương trường quốc tế.